Cục Hàng không Việt Nam vừa cho biết, từ nay đến hết tháng 8, ngành hàng không sẽ tiếp tục phối hợp để thực hiện thêm hơn 50 chuyến bay, đưa hơn 13.000 công dân trở về nước.
Với sự phối hợp chặt chẽ, đến nay, Việt Nam đã tổ chức hơn 60 chuyến bay, đưa gần 16.000 công dân từ gần 50 quốc gia và vùng lãnh thổ trở về nước.
Cục Hàng không khẳng định đây là nhiệm vụ chính trị và nhân đạo. Vì vậy, các hãng hàng không đều nỗ lực giải cứu công dân, không màng lợi nhuận.